Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đã bắt giữ thêm hai thanh tra giao thông trong vụ án đưa và nhận hối lộ xảy ra vào hồi tháng 4 vừa qua.
Vào tháng 5 năm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã khởi tố 9 bị can là thanh tra giao thông thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và chủ doanh nghiệp vận tải trong vụ án đưa và nhận hối lộ với số tiền là hơn 10 tỷ đồng.
Qua mở rộng vụ án, cơ quan công an đã bắt giữ thêm hai người là thanh tra giao thông để tiếp tục điều tra làm rõ.